Với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ như hiện nay.
Thì việc các em nhỏ sớm được tiếp xúc với những thiết bị công nghệ hiện đại như điện thoại thông minh.
Máy tính bảng, iPad là điều dễ hiểu.
Song hiện nay nhiều trẻ nhỏ vì quá say mê các thiết bị công nghệ này.
Mà làm ảnh hưởng không nhỏ đến lối sống sinh hoạt hàng ngày.
Kết quả học tập cũng như là các mối quan hệ với gia đình và xã hội.
Trong cuộc sống hiện đại, hối hả, khoa học công nghệ không ngừng phát triển.
Các bậc phụ huynh ngày càng bận rộn hơn với công việc đã tạo điều kiện thuận lợi cho các em nhỏ.
Được sớm tiếp cận với các loại thiết bị công nghệ và dần dần đắm chìm vào nó lúc nào không hay.
Không khó để bắt gặp cảnh tượng con trẻ say sưa chơi game online hay xem các chương trình giải trí trực tuyến khác.
Lúc đi học về thì con cũng chơi và lúc sau khi tắm con cũng chơi.
Con thường lên YouTube để xem mấy cái phim hoạt hình và phim giải trí ạ.
Lúc chơi điện tử và xem YouTube.
Thì con cảm thấy kết quả học tập kém đi và bố mẹ cũng thường xuyên nhắc nhở con ạ.
Chị Huế có con trai năm nay học lớp 4.
Điều khiến chị luôn lo lắng là con trai chị rất ham mê các trò chơi điện tử.
Không rời mắt ra khỏi điện thoại, kể cả trong lúc ăn.
Ngoài thời gian ở trên lớp về nhà thì có thể về nhà một cái là có thể là sẵn sàng như vậy.
Sà vào cái máy hoặc sà vào cái vô tuyến để mở điện tử, mở điện thoại lên để chơi.
Bất kể hoặc là có thể trong giờ ăn.
Có khi là đến giờ ăn rồi có khi vẫn cứ ngồi chơi và rất là ham mê.
Ảnh hưởng đến nhiều những cái vấn đề học tập, bởi vì là nhiều khi chúng như vậy là ham mê quá.
Mà nó có thể là chỉ vội vàng nó học nhanh xong bài để có thể nó lại ngồi vào tiếp tục và chơi.
Thế nên là tôi thấy rằng là cái vấn đề đấy nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Cái vấn đề trong cái kết quả học tập của các con.
Và cũng như cái mức sinh hoạt hàng ngày là có thể là nó cũng sẽ không có một cái sự giao du bên ngoài.
Con trẻ quá đam mê với.
Các thiết bị công nghệ sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy đáng lo ngại cả về thể chất và tinh thần.
Về sức khỏe thì mọi người vẫn lo lắng cho anh rất là nhiều.
Ví dụ như là ảnh hưởng đến thị giác này, con xem nhiều thì đôi khi nó cũng cận thị.
Ví dụ thế chẳng hạn. Hay khi mà con chơi nhiều, dùng nhiều sử dụng.
Ví dụ là xem phim này, rồi chơi game nhiều thì đôi khi nó ảnh hưởng đến cái vấn đề về giao tiếp xã hội của con.
và kỹ năng giao tiếp xã hội của con

Trẻ nó chơi nhiều, ví dụ 5-6 tiếng trong một ngày chẳng hạn.
Thì điều đấy nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều quá trình liên quan học tập.
Liên quan đến sự phát triển về thể chất.
Ví dụ như con ngồi lâu quá, nhiều giờ quá trong cùng một tư thế.
Nó đã ảnh hưởng đến vấn đề phát triển về xương, về tư thế rồi.
Hay là về vấn đề về giao tiếp xã hội.
Khi mà con đã dành quá nhiều thời gian về cái việc chơi như thế.
Chơi điện tử hoặc là xem phim hoặc là xem những cái chương trình giải trí chẳng hạn.
Nó không có sự giao tiếp với mọi người, nó không muốn chơi với mọi người nữa.
Bởi vì nó ham mê, đam mê và nó sẽ cái kỹ năng nó sẽ dễ bị giảm đi.
Tuy nhiên, cũng theo các chuyên gia tâm lý.
Những hệ lụy đó chỉ xuất hiện nếu như các em nhỏ sử dụng điện thoại.
Máy tính quá lâu so với mức cho phép.
Bản thân các thiết bị ấy không có gì xấu.
Nếu biết chơi đúng lúc, chơi có điểm dừng.
Thì các thiết bị này sẽ giúp các con kết nối được với thế giới xung quanh.
Phát huy trí tưởng tượng cũng như tính sáng tạo của mình.
Thực ra thì cũng không nên cấm.
Nó ở một góc độ nào thì nó cũng là một cái hình thức giải trí tích cực cho trẻ.
Sau một ngày nó học hành căng thẳng chẳng hạn.
Tuy nhiên là với bố mẹ thì mình cũng nên có cái thời gian cho con.
Ví dụ như là một ngày thì con được xem trong vòng một tiếng chẳng hạn. Đó.
Khi mà cho con nó xem mà nó có một cái giới hạn như thế.
Nó sẽ trở thành thói quen.
Và cứ hết một tiếng thì có thể nó sẽ dừng lại.
Hoặc là mình cũng nhắc nhở cho nó chứ cũng không nên cấm.
Mình cho con xem, cho con chơi như thế nào hợp lý.
Thì cái đấy mình phải cân nhắc rất là nhiều.
Phải cởi mở với con để chia sẻ với con vấn đề đó.
Đối với các em nhỏ, những bậc làm cha làm mẹ.
Cần có sự phân bổ thời gian hợp lý.
Để các con có thể vừa được tiếp xúc với các thiết bị công nghệ hiện đại để giải trí.
Để học tập kiến thức từ thế giới xung quanh.
Vừa học tập văn hóa và giao lưu với mọi người.
Để các con được hoàn thiện cả về thể chất.